Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Thành đoàn Hà Nội vừa phát động cuộc thi tìm hiểu về lịch sử 90 năm Đảng bộ thành phố.
Và truyền thống lịch sử văn hóa của thủ đô Hà Nội.
Ngay từ khi phát động, cuộc thi đã thu hút được đông đảo sự tham gia của các bạn trẻ thủ đô.
Cuộc thi nhằm ôn lại truyền thống lịch sử văn hóa của thủ đô Hà Nội.
Lịch sử 90 năm xây dựng và phát triển của Đảng bộ thành phố Hà Nội gắn với các kỳ đại hội.
Giúp cho tuổi trẻ thủ đô nhận thức sâu sắc, toàn diện về những cột mốc.
Những thành tiệu vĩ đại của Đảng bộ thành phố trong quá trình lãnh đạo, phát triển thủ đô về mọi mặt.
Chúng tôi rất hy vọng rằng cũng sẽ thu hút được đông đảo các bạn đoàn viên, sinh viên, thanh niên tham gia.
Để viết bài về những chủ đề này.
Hiện nay thì sau khoảng một tuần phát động thì đã có khoảng 30.000 lượt các bạn tham gia thi trực tuyến.
Còn cuộc thi viết thì chúng tôi sẽ bắt đầu triển khai trên trang mạng thanhnienday.com trong tháng 5.
Đây là dịp khẳng định niềm tin sắt son của tuổi trẻ Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thành phố Hà Nội đối với sự lãnh đạo của Đảng bộ thành phố.
Phát huy tốt vai trò, trách nhiệm của tuổi trẻ thủ đô, thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4.
Khóa 11, 12 gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Góp phần xây dựng Đảng bộ thành phố trong sạch vững mạnh.